Nhân cũng không qua khỏi. Hiện trường thì chỉ để lại một chiếc bình ga đã cháy hết ga. Thế ngoài ra không còn những cái dấu vết vật chứng gì liên quan để có thể đánh giá. Cái công tác ban đầu thì đánh giá về hiện trường cũng gặp nhiều khó khăn. Tuy nhiên, bằng kinh nghiệm cũng như quá trình khám nghiệm hiện trường.
Đã được phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Vĩnh Phúc tiến hành một cách tỉ mỉ, cẩn trọng.
Đồng thời công an huyện cũng làm tốt công tác điều tra ban đầu.
Đã phát hiện ra nhiều dấu vết khả nghi, bất thường.
Kết quả khám nghiệm hiện trường đã phát hiện có một bình ga loại 13,5 kg đã bị cháy hết ga.
Chỉ còn vỏ bình đã bị cháy đen được đặt ngay gầm cầu thang, sát cửa phòng.
Vợ chồng anh Kiên ngủ.
Xung quanh khu vực hiện trường nồng nặc mùi xăng, mùi dầu.
Từ công tác điều tra ban đầu, các trinh sát đã xác định.
Đây là vụ trọng án phóng hỏa, đốt nhà có chủ đích.
Với mục đích nhằm sát hại toàn bộ gia đình của nạn nhân.
Xác định rằng là đây là một vụ án giết người, đốt nhà giết người, với lý do là tại hiện trường thì ngoài các cái việc cháy nhà, cháy đồ vật tài sản trong nhà.
Thì tại cửa buồng ngủ tầng 1 của vợ chồng anh Nguyễn Ngọc Kiên.
Thì có để lại một cái bình ga 13 kg đã bị cháy và cháy hết ga.
Và ở dưới nền nhà thì vẫn còn bốc lên mùi xăng.
Như vậy là có cái dấu hiệu của đối tượng sử dụng xăng và cái bình ga này để đốt nhà anh Kiên.
Với tính chất đặc biệt nghiêm trọng của vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc đã báo cáo.
Ban giám đốc xác lập chuyên án để áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Đồng chí giám đốc công an tỉnh và đồng chí phó giám đốc.
Thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã giao cho phòng cảnh sát hình sự.
Chủ trì tốc độ tối đa các lực lượng nghiệp vụ của công an tỉnh.
Để điều tra làm rõ.
Sau khi mà xác định được cái tính chất đặc biệt nghiêm trọng của cái vụ án.
Mà có thể nói là nhìn cái hiện trường nó hết sức là đau lòng.
Thì tôi cũng cùng.
Các đồng chí lãnh đạo của phòng pc 45.
Phòng PC54 và công an huyện Tam Dương.
Thì tôi nói là bây giờ thôi thì nghĩa tử nghĩa tận.
Mình làm công tác điều tra.
Thế nhưng mà trước cái cảnh tượng này.
Cũng hết sức là xót xa.
Và chúng tôi suy nghĩ rằng là không riêng gì.
Anh này có thể thiệt mạng một cái suy đoán.
Và suy đoán của chúng tôi cũng không sai là mấy.
Là khả năng là.
Chưa chắc vợ con anh là sống sót.
Thế như vậy là có thể nói.
Vì một cái hành vi mà đốt như thế này.
Thì có thể nó dẫn tới hậu quả là.
Gần như là thảm án.
Ban chuyên án đã gặp phải vô vàn những khó khăn.
Bởi thời điểm xảy ra vụ án.
Là vào đêm khuya.
Tại địa bàn nông thôn.
Nên phần lớn các hộ dân đã đi ngủ.
Qua rà soát, xác minh nhân chứng.
Không có ai phát hiện được thông tin gì.
Về đối tượng gây án.
Bên cạnh đó, các nạn nhân thì bị bỏng nặng.
Người còn khỏe cũng không cung cấp được.
Thông tin nghi vấn gì.
Thời gian xảy ra vụ án.
Lại vào thời điểm đêm khuya.
Thế và thời tiết rất là giá lạnh.
Gần như phần lớn là.
Bà con quần chúng nhân dân.
Đã đi ngủ.
Thế và không có ai qua lại.
Trên những đường liên thôn vậy.
Cho nên là công tác mà thu thập.
Các tài liệu để phát hiện.
Đối tượng gây án.
Cũng rất là khó khăn.
Thôn Lè, xã Đạo Tú.
Vùng quê vốn.
Yên tĩnh, lâu nay.
Của huyện Tam Dương bỗng bị xáo trộn.
Người dân trong xã cảm thấy.
Hoang mang lo sợ.
Chỉ biết tin về vụ đoạt mạng người giả mang.
Vụ án kinh hoàng cướp đi.
Hai mạng người đã thu hút sự quan tâm.
Cũng như nỗi bức xúc của người dân.
Trên địa bàn và ảnh hưởng không nhỏ.
Tới tình hình an ninh trật tự nói chung.
Xét tính chất đặc biệt nghiêm trọng của vụ án.
Và sự bức xúc tột cùng của người dân.
Tại vùng quê yên bình từ trước tới nay.
Trách nhiệm phải phá nhanh vụ án.
Sớm bắt được hung thủ.
Chịu tội trước pháp luật.
Đặt nặng lên vai của toàn ban chuyên án.
Bất kỳ ai mà lên.
Chứng kiến cái cảnh nhà bị đốt.
Chứng kiến cái cảnh hai người bị cháy chết.
Và một người bị thương rất nặng.
Thì bắt buộc chúng tôi phải tự.
Nhận thấy trách nhiệm là phải làm rõ.
Với lương tâm của mình, với người chết.
Lương tâm mình với tình hình an ninh trật tự địa phương.
Cho nên là buộc chúng tôi phải.
Tập trung chỉ đạo và huy động tối đa anh em.
Ngay sau khi khám nghiệm hiện trường.
Tiến hành điều tra ban đầu.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc tiến hành họp khẩn cấp.
Nhằm đánh giá tình hình.
Và xác định hướng điều tra của vụ án.
Bao quanh khu vực xảy ra vụ án mạng.
Là nhà của các hộ dân.
Chủ yếu là người họ hàng.
Trong khi đó, thời điểm này.
Gia đình nhà bị hại lại đang trong quá trình sửa chữa.
Toàn bộ hệ thống cửa đã bị tháo dỡ.
Phục vụ công trình xây dựng.
Vụ án lại diễn ra trong đêm tối.
Vì vậy, việc điều tra phá án.
Phải bắt đầu xuất phát.
Từ những dấu vết hung thủ gây án bỏ lại.
Tại hiện trường cũng như các thông tin.
Thu thập được từ nhiều hướng.
Trong cái vụ việc này, những dấu vết.
Quan trọng mà chúng tôi thu thập được.
Chính là cái phương thức thủ đoạn.
Thực hiện cái hành vi phạm tội.
Của đối tượng.
Đó là đối tượng đã sử dụng.
Tẩm vào giẻ.
Và có cả dụng cụ bình chứa.
Nhiều khả năng là can nhựa.
Còn cháy dở, còn lại một phần rất nhỏ.
Ở hiện trường.
Như thế là theo chúng tôi phán đoán.
Phương thức của đối tượng là mục đích.
Cho nổ bình ga.
Ngoài ra thì là còn phát hiện được là.
Cái vòi dẫn nước của gia đình.
Thường dùng hàng ngày.
Vẫn để phục vụ cho việc là xây dựng.
Vì gia đình đang trong quá trình sửa chữa cải tạo.
Thì đã bị cắt ra làm ba đoạn.
Như thế cho thấy đối tượng này là.
Là có sự.
Chuẩn bị khá là kỹ lưỡng.
Thực hiện tội phạm một cách đến cùng.
Quyết giết bằng được.
Những người mà đối tượng.
Đang nhằm mục đích.
Để tước đoạt mạng sống.
Từ kết quả khám nghiệm hiện trường.
Ban chuyên án đưa ra nhận định.
Động cơ đoạt mạng người của kẻ thù ác.
Chắc chắn không phải do cướp của.
Bởi lẽ các vật chứng.
Tại hiện trường đã thể hiện sự chuẩn bị.
Hết sức cẩn trọng.
Có sự tính toán chi tiết trước khi thực hiện hành vi.
Do đó, tập trung sâu vào.
Hướng động cơ xuất phát từ các mâu thuẫn xã hội.
Ngay sau đó.
Các trinh sát điều tra viên giỏi có kinh nghiệm điều tra.
Phá nhiều vụ án nghiêm trọng của công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Được phân công làm nhiều mũi trinh sát.
Một tổ điều tra viên.
Phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự.
Tiếp tục khám nghiệm.
Thu thập dấu vết tại hiện trường.
Một mũi trinh sát được cử đi xác minh.
Các mối quan hệ làm ăn của gia đình nạn nhân.
Tập trung rà soát, xác minh tất cả các mối quan hệ.
Mâu thuẫn của gia đình tại địa phương.
Và nơi vợ chồng Kiên công tác.
Xác định bản thân nạn nhân Kiên.
Đang là phó tổng giám đốc công ty liên doanh vận tải.
Hành khách Vĩnh Phúc.
Có trụ sở đóng ở thành phố Vĩnh Yên.
Qua xác minh, trong công việc làm ăn.
Có nhiều mối quan hệ phức tạp bên ngoài.
Hoạt động vận tải trong thời gian.
Trước khi xảy ra vụ án có nhiều khó khăn.
Bên cạnh đó, nạn nhân Kiên.
Cũng tham gia làm việc.
Cho nhiều doanh nghiệp khác trên địa bàn.
Bản thân anh Kiên lại là.
Có tham gia làm ngoài.
Công việc ngoài.
Tức là làm kế toán.
Cho một số công ty khác.
Cái này cũng là một vấn đề.
Để cho chúng tôi đặt dấu hỏi.
Vì liệu rằng là có cái việc mà trong quá trình.
Anh làm việc ở các công ty ngoài.
Nó phát sinh mâu thuẫn.
Và đặc biệt là cái cạnh tranh công việc.
Không thể tránh khỏi.
Thì cũng đấy cũng là một cái công việc.
Mà chúng tôi phải thực hiện.
Và từ đó là để xác định.
Cái việc mà anh Kiên cộng tác.
Hoặc làm việc với công ty nào ngoài.
Cũng là một vấn đề.
Những diễn biến.
Dù là nhỏ nhất.
Đều được các trinh sát liên tục báo về cho.
Chỉ đạo chuyên án để xin ý kiến thực hiện.
Hàng trăm người thuộc diện tình nghi.
Có những mâu thuẫn với vợ chồng nạn nhân.
Đều được ban chuyên án dựng lên.
Xác minh một cách cẩn trọng.
Về phía vợ anh Kiên.
Thì chúng tôi cũng xác định.
Hai vợ chồng anh Kiên.
Thì người là cùng xã.
Và cùng công tác của cùng công ty.
Hàng ngày thì chị Anh.
Cũng làm cái công việc là bán.
Tháng xe buýt cũng tiếp xúc.
Với nhiều người, nhiều khách hàng.
Thế nhưng qua xác minh thì ban đầu.
Tất cả các mối quan hệ.
Thì cũng chưa thấy nổi lên.
Vấn đề gì?
Và cái mâu thuẫn gì có thể quyết liệt.
Dẫn đến trả thù gia đình anh Kiên.
Tuy nhiên, số lượng.
Cần xác minh đông, địa bàn trải dài.
Qua nhiều tỉnh thành là một bài toán.
Khó đối với ban chuyên án.
Thời gian cứ lặng lẽ trôi qua, số lượng.
Các đối tượng thuộc diện tình nghi.
Dần bị thu hẹp lại.
Các tài liệu thu thập ngày càng nhiều lên.
Nhưng tất cả đều có căn cứ ngoại phạm.
Và những người có mâu thuẫn này.
Không phải là đối tượng gây án.
Cơ quan điều tra cũng đưa ra nhận định.
Là tại cơ quan của anh Kiên.
Cũng có một số mâu thuẫn.
Sau khi xác minh.
Trong đó có những người.
Cũng có mâu thuẫn với anh Kiên.
Và có những người thì cũng mâu thuẫn do.
Do hoạt động kinh tế ngoài xã hội.
Với Kiên. Nhưng mà qua xác minh.
Chúng tôi chỉ đạo xác minh kỹ những trường hợp này.
Hơn 100 trường hợp ở công ty của anh Kiên.
Và mấy chục trường hợp mà làm ăn.
Bên ngoài với anh Kiên.
Thì đều có căn cứ loại họ.
Họ không tham gia vào cái vụ này.
Hướng điều tra đi vào ngõ cụt.
Cũng đồng nghĩa áp lực của dư luận.
Ngày càng đè nặng lên vai của toàn ban chuyên án.
Từ kết quả thu thập được tại hiện trường.
Ban chuyên án nhận thấy.
Đối tượng phải là người thân thuộc địa bàn.
Nắm rõ quy luật hoạt động của gia đình bị hại.
Khi ra tay, hắn hết sức.
Bình tĩnh. Từ những nhận định trên.
Đồng chí Phó Giám đốc Công an tỉnh.
Thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra.
Yêu cầu ban chuyên án phải tập trung vào.
Phân tích, nghiên cứu các vật chứng để lại.
Tại hiện trường.
Yêu cầu là bây giờ bằng mọi giá.
Áp dụng tất cả các biện pháp.
nghiệp vụ các biện pháp của chúng ta
Chúng ta phải điều tra, phải trả lời.
Trước quần chúng nhân dân.
Ai là thủ phạm gây ra cái vụ đốt này.
Khi mà khám nghiệm hiện trường như vậy.
Tôi có nhắc anh em của PC54.
Là yêu cầu các đồng chí phải làm thật kỹ.
Các cái bước chỉ đạo điều tra của 45 cũng vậy.
Và hàng ngày hàng giờ thì.
Bất kỳ có một tình tiết nào mới nào.
Đều phải báo cáo thủ trưởng cơ quan điều tra.
Để có cái bước chỉ đạo tiếp theo.
Với tinh thần trách nhiệm cao độ.
Cùng các phương tiện kỹ thuật hiện đại.
Tổ công tác phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự.
Đã khôi phục được nhãn hiệu của loại bình ga.
Được hung thủ bỏ lại hiện trường.
Đây là đầu mối hết sức quan trọng.
Để ban chuyên án có hướng điều tra mới.
Trường chúng tôi xác định là có ga.
Và có xăng.
Như vậy là chúng tôi phải.
Một cái chỉ đạo là phải làm rõ.
Cái ga, cái xăng ở đâu có ở hiện trường.
Và nguồn này thì ở đâu ra?
Do vậy là chúng tôi huy động.
Không phải là chỉ lực lượng trực tiếp điều tra.
Mà cả công an các huyện trong địa bàn tỉnh Phúc.
Rà soát rất kỹ.
Các cái trường hợp bán xăng, bán ga.
Trên địa bàn tỉnh trong vòng.
Gần đây và kể cả.
Trước nữa để xác định xem.
cái nguồn gas nguồn xăng ở đâu
Trước những khó khăn gặp phải.
Ban giám đốc công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã quyết định tăng cường thêm hơn 500 cán bộ chiến sĩ.
Giao cho phòng cảnh sát hình sự.
Chủ trì để tổ chức điều tra.
Công an tuyến huyện, thành thị.
Trên địa bàn tỉnh tham gia xác minh.
Đối tượng, nguồn ga, nguồn xăng dầu.
Trên địa bàn toàn tỉnh.
Các lực lượng điều tra tham gia.
Không quản ngại thời gian, ngày đêm.
Tập trung tại các địa bàn được giao.
Bám sát hiện trường, tiến hành áp dụng.
Đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ điều tra.
Tiến hành rà soát gần 1.000 cơ sở kinh doanh.
Gà kinh doanh xăng dầu trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Và các địa bàn tỉnh giáp ranh.
Với sự nỗ lực, tích cực, tỉ mỉ của lực lượng.
Điều tra, ra soát.
Đã phát hiện trước khi xảy ra vụ án.
Khoảng một tháng tại một địa điểm bán ga.
Ở xã Tiên Lữ, Lập Thạch.
Cách hiện trường khoảng hàng chục km.
Có một nam giới không rõ danh tính.
Đi xe đạp nữ đến mua một loại bình ga 13.
Kg màu sơn xanh.
Và cũng từ đây.
Những manh mối đầu tiên về thủ phạm.
Đã dần được hé lộ.
Sau khi có thông tin.
Người đàn ông mua ga.
Bằng xe đạp.
Không bình thường so với.
Cuộc sống hiện nay.
Chúng tôi đã tập trung lực lượng.
Tiến hành rà soát.
Xác minh tất cả những cái người.
Đi xe đạp mua ga.
Trong cái thời gian.
Cái hộ và đại lý bán gà lẻ đã.
Đã cung cấp.
Chúng tôi có được nguồn tin như vậy.
Xác minh đồng bộ trên toàn địa bàn.
Tỉnh Vĩnh Phúc.
Trước tiên tập trung vào.
Những cái địa bàn.
Giáp ranh với hiện trường như huyện Tam Dương.
Là nơi xảy ra vụ án.
Huyện Lập Thạch.
Và thành phố Vĩnh Yên.
Huyện Tam Đảo.
Với những thông tin thu thập được.
Lập tức, danh sách các nam giới thường sử dụng.
Xe đạp nữ trên địa bàn.
Được tổng hợp trên bàn của ban chuyên án.
Sau khi rà soát gần 100 người.
Thấy có 7 người 7 xe đạp.
Nghi vấn liên quan.
Tập trung xác minh sâu.
Việc sử dụng xe đạp.
Được ban chỉ đạo.
Xác minh rất kỹ.
Tất cả những người trên địa bàn.
Đang sử dụng xe đạp.
Không sử dụng xe máy, không sử dụng ô tô.
Mà đang sử dụng xe đạp là nam giới.
Đều được đưa vào để xác minh.
Do vậy là cái lượng là xác minh cũng rất lớn.
Thế nhưng mà qua những xác minh sàng lọc này.
Để mà loại dần những đối tượng nào mà.
Có nghi ngờ liên quan thì.
Chỉ đạo xác minh kỹ.
Còn những đối tượng nào mà có thể có căn cứ là.
Không liên quan thì chúng tôi tạm dừng việc xác minh.
Do vậy là dần dần các đối tượng.
Sẽ được chụm lại.
Vào những đối tượng nghi vấn chính.
Công tác xác minh.
Loại bỏ cũng được tiến hành tỉ mỉ.
Cũng không kém phần khẩn trương.
Áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Điều tra, xác minh có một xe đạp.
Có căn cứ được sử dụng để chở bình ga.
Qua xác minh, nổi lên đối tượng.
Nguyễn Văn Tám, sinh năm 1975.
Trú tại thôn Lè, xã Đạo Tú.
Đối diện nhà của nạn nhân Kiên.
Đối tượng Tám thì lại có quan hệ họ hàng.
Với nhà anh Kiên này.
Khi sự việc vụ án xảy ra, sự việc xảy ra thì.
Gia đình anh Kiên lại tổ chức.
Tức là cây bản.
Rạc giết tất bên nhà.
Đối tượng Tám.
Thế khi mà cái tổ công tác này gặp đối tượng Tám.
Thì thấy đối tượng Tám rất bình thường.
Không có cái gì mà biểu hiện nghi vấn.
Nhưng mà sau khi sàng lọc và có cái thông tin.
Đặc biệt là đối tượng mà đi xe đạp.
Mua bình ga ở Tiên Lữ.
Thạch thì nổi lên là đối tượng Tượng Tám.
Là chúng tôi đã xác định được.
Đối tượng Tám là đối tượng.
Nghi vấn của vụ án.
Tiếp tục xác minh sâu về Tám.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng chức năng đã phát hiện.
Tại khu vực nuôi gà của gia đình Tám.
Trong bồn đựng cát thu thập được dấu vết tròn.
In hằn trên cát.
Khi đem đối chiếu.
Thì khớp với kích thước bề mặt.
Vòng đáy của bình ga được bỏ lại hiện trường.
Tiếp tục mở rộng khu vực tìm kiếm.
Lực lượng kỹ thuật hình sự đã thu được.
Vết sơn còn dính lại trên ba ga sau.
Của chiếc xe đạp nữ.
Được đối tượng Tám thường xuyên sử dụng.
Trùng khớp với mẫu sơn trên bình ga.
Việc khám xét khẩn cấp này.
Chúng tôi đã phối hợp.
Và phát hiện được.
Trên cái chiếc xe đạp.
Để trong nhà của đối tượng Tám.
Ở cái giá đeo hàng phía sau.
Còn dính lại.
Những cái dấu vết có.
Bám dính cái chất màu xanh.
Thế thì sau này bằng công tác giám định.
Chúng tôi đã thu cái dấu vết sơn này.
Và tiến hành so sánh với cái vết sơn.
Của cái vỏ bình ga thu được.
Ở tại hiện trường vụ án mạng.
Thì nó là sơn của cùng một loại.
Ngay lập tức.
Đối tượng Tám được đưa về cơ quan điều tra.
Nhưng tại đây, Nguyễn Văn Tám.
Liên tục thể hiện thái độ cực kỳ bình tĩnh.
Cũng như kế hoạch được tính toán hết sức.
Chi ly, cẩn trọng.
Nhưng hắn không ngờ rằng.
Chính sự tinh quái của mình.
Đã giăng bẫy để y rơi vào.
Khi nhân chứng nhận dạng.
Chính Tám là người đã tới mua ga.
Trước những chứng cứ chặt chẽ.
Lập luận sắc bén của các điều tra viên.
Nguyễn Văn Tám đã phải cúi đầu thừa nhận.
Chính là hung thủ của vụ án.
Theo đó, nguyên nhân dẫn đến việc.
Nguyễn Văn Tám ra tay sát hại gia đình của anh Kiên.
Bởi mối thù từ 20 năm về trước.
Ủy ban nhân dân xã Đạo Tú tổ chức giải bóng đá.
Thôn Lè cũng thành lập đội bóng đá.
Để tham gia.
Trong đó có anh Kiên và Tám.
Quá trình diễn ra giải bóng đá.
Tám cho rằng chính anh Kiên là người đã tìm cách.
Không cho mình tham gia đá bóng.
Tới năm 2000.
Trong một lần sang nhà Tám chơi.
Anh Kiên có nhắc lại việc Tám không được tham gia đá bóng.
Từ đây, Tám nảy sinh.
Ý định trả thù.
tháng mười một năm hai nghìn mười bảy
Anh Kiên sửa nhà.
Và dỡ bỏ cánh cổng cửa ra vào.
Nên Tám âm thầm dùng ga và xăng dầu.
Đốt nhà anh Kiên.
Khoảng giờ 30 phút.
Ngày 30 tháng 1 năm 2018.
Tám đã vác bình ga loại 13,5 kg.
Xách can xăng 10 lít.
Chuẩn bị từ trước đó.
Đột nhập vào nhà anh Kiên gây án. Nhưng có một cái điều đáng buồn là với một cái nguyên nhân nó nhỏ nhặt như vậy.
Mà lại dẫn đến cái vụ việc nó gần như là thảm án. Đấy, anh Kiên thì cũng vĩnh viễn ra đi rồi, thì đứa con gái nhỏ cũng hết sức là thương tâm, sau 6 ngày sau thì cháu mất. Ở đây có thể nói đau thương tang tóc là bao trùm. Mà vấn đề ở đây là giữa gia đình nhà ông Quyền, bố đẻ anh Kiên, và gia đình nhà Tám vẫn có mối quan hệ. Và ngay chính trong cái đêm mà xảy ra cái sự việc phạm tội như vậy, đối tượng vẫn vác một cái chậu sang để mà.
Rồi vẫn loanh quanh, vẫn dọn dẹp cho gia đình, vẫn nghe ngóng xem từng bước của cơ quan điều tra.
Và khi triệu tập về đây thì đối tượng có thể nói là dửng dưng với tất cả mọi cái.
Chắc chắn với hành vi tội ác của mình đã gây ra, Nguyễn Văn Tám sẽ phải chịu mức phạt nghiêm khắc nhất của pháp luật.
Điều quan trọng là bản án lương tâm sẽ dày vò Tám trong suốt quãng đường còn lại.
Đây cũng là bài học cho tất cả những ai chỉ vì một chút xích mích vụn vặt mà xem thường tính mạng và sự sống của người khác.
Sau 6 ngày, với nhiều vất vả, chuyên án đã được khám phá.
Một lần nữa, hành trình này cho thấy không một tội ác nào có thể thoát được sự trừng phạt của pháp luật.

Cả khu tập thể Lữ đoàn 971, xã Tiên Dược, huyện Sóc Sơn, Hà Nội, kinh sợ khi nghe thấy một tiếng nổ rất lớn.
Sau khi xảy ra sự việc, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường.
Một cảnh tượng tan hoang và đau xót đã hiện ra.
Vụ nổ khiến 3 người chết và một người bị thương nặng.
Tất cả đều là thành viên gia đình của anh Nguyễn Văn Viện.
Nguyễn Văn Thơ, sinh năm 1987, em họ của anh Viện, bị thương nặng.
Riêng anh Nguyễn Văn Viện phải đi làm ca nên rời khỏi nhà trước đó khoảng một tiếng.
Một thảm án hy hữu, một hiện trường vô cùng thương tâm đã tác động không nhỏ đến tâm lý của những người điều tra.

Cái thứ hai nữa là về cái tình cảm, về cái lương tâm của con người thì khi mà tổ chức điều tra những cái vụ việc như thế này thì anh em cũng hết sức là xúc động, hết sức xúc động và cũng rất là chia sẻ.
Thế thì ở đây thì.
Khi mà chúng tôi bắt đầu tiếp nhận những thông tin ban đầu thì cái hậu quả đầu tiên mà anh em nhận thấy là nó cũng rất nặng nề.
Thế và thưa chị là ở đây có những người lớn, có những trẻ em. Thế thì có thể nói là cái bức xúc về dư luận, về lương tâm, về cái tình cảm con người rất là lớn.
Vụ nổ xảy ra trong khu tập thể cán bộ công nhân viên quốc phòng, nên ban đầu được cơ quan hình sự Bộ Quốc phòng thụ lý.
Nhưng do nhận thấy có nhiều dấu hiệu của vụ án hình sự, các nạn nhân lại không thuộc lực lượng vũ trang.
Do đó, cơ quan điều tra hình sự của Bộ Quốc phòng đã chuyển lại cho cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội giải quyết.
Sau khi nhận bàn giao vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã xuống hiện trường tại Tiên Dược, Sóc Sơn, Hà Nội.
Hiện trường vẫn được công an huyện Sóc Sơn bảo vệ.
Khi tôi nhận lệnh điều động của đồng chí trưởng công an huyện.
Thì chúng tôi là những người mà xuống.
Hiện trường sớm nhất.
Đến hiện trường thì tôi.
Từ ngày tôi vào công an cho đến ngày hôm ấy.
Chưa bao giờ tôi chứng kiến được một cái hiện trường khủng khiếp như vậy.
Đồng chí Nguyệt, trưởng công an huyện cho biết.
Đã báo cáo đồng chí Phạm Chuyên, đồng chí Phạm Chuyên và đội trọng án do đồng chí Nguyễn Đức Trung.
Đội trưởng đang trên đường đến công an huyện Sóc Sơn.
Và yêu cầu đội cảnh sát hình sự bảo vệ hiện trường.
chờ đội trọng án
Đội trọng án lên phối hợp cùng khám nghiệm hiện trường.
Vì tiếp nhận vụ án sau khoảng một thời gian nhất định.
Nên đây cũng là một trong những khó khăn của cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội.
Sau nhiều năm trôi qua, những ấn tượng về vụ thảm án.
Vẫn còn là điều làm cho những người ở đây bị ám ảnh.
Hôm ấy là buổi chiều vào tầm khoảng 5 giờ, hơn 5 giờ một chút.
Đấy thì tôi đang cho con gái là ăn bột ở bên nhà hàng xóm.
Cùng dãy thì là nghe tiếng nổ thì là mọi người kêu lên là coi như là có nổ bình ga.
Vợ tôi và đứa cháu nó đang nấu cơm ở nhà bên cạnh. Thì.
Tôi mới bỏ con ở bên nhà hàng xóm mà tôi chạy về.
Nghe tiếng em Nhàn kêu mọi người, các bác ơi cứu con tôi với.
Tôi lúc ấy là trong nhà khói mù mịt, không nhìn thấy gì.
Một lúc sau thì là tôi định chạy vào nhưng vợ tôi nghe bảo là cứ từ từ.
Không có điện thì tôi nghe tiếng chị Nhàn kêu nhiều quá, tôi mới xông vào.
Thì tôi mới nhìn thấy là chị Nhàn đang nằm gục ở.
Dưới nền nhà thì là đè lên đứa con bé, thì là lúc ấy tôi vào thì tôi bê một cái là cả hai mẹ con ra ngoài sân.
Lúc ấy là tôi tưởng là đứa bé mà đã chết thì tôi để cháu ở lại giữ sân.
Tôi mang chị Nhàn và đứa chị Nhàn đi cấp cứu cùng với đứa cháu.
Vụ thảm án khiến 4 người ở hiện trường thì 3 người chết, một người bị thương nặng.
Căng thẳng và bế tắc ngày càng được đẩy lên khi nạn nhân Nguyễn Văn Thơ.
Người được cho là có thể nắm rõ thông tin về gói quà.
Thì vẫn đang nằm trong khoa cấp cứu của bệnh viện Sóc Sơn.
Do vết thương quá nặng nên Thơ bất tỉnh nhiều giờ.
Một không khí vô cùng buồn bã và nặng nề diễn ra trên vùng quê yên bình.
Càng làm cho lực lượng điều tra thấy rằng trên vai mình đang gánh một công việc hết sức khó khăn.
Cùng với công an huyện Sóc Sơn, lực lượng điều tra đã khẩn trương tiến hành các.
Pháp nghiệp vụ. Nhiều tổ công tác được tung đi để xác minh ban đầu.
Có thể nói rằng, công an huyện Sóc Sơn đã rất tích cực trong công tác phối hợp.
Nhằm đẩy nhanh quá trình điều tra, vì ngay lúc này dư luận xã hội thực sự là một áp lực rất lớn.
Đây là vụ án cách hiện trường quốc lộ, cách quốc lộ 3 khoảng là 200 mét.
Và từ việc tiếng nổ gây như thế, náo loạn khu vực dân cư, đồng thời nó ảnh hưởng đến trật tự giao thông.
Tuyến quốc lộ 3 chạy qua khu vực hiện trường thì coi bị tắc khoảng 2 cây số.
Chúng tôi phải báo cáo đồng chí trưởng công an huyện huy động tất cả các lực lượng đến để giải tỏa.
Giao thông. Từ cái tính chất như vậy cho nên cái dư luận này nó đã lan tỏa rất nhanh đến các tỉnh.
Xung quanh huyện Sóc Sơn, cho nên dư luận là gây hoang mang rất lớn trong quần chúng nhân dân.
Vì vậy cũng là áp lực rất lớn với chúng tôi, làm thế nào để điều tra nhanh tìm rõ đối tượng để trả lời dư luận nhân dân.
Dù hiện trường những vụ cháy nổ thường gây khó khăn cho công tác kỹ thuật hình sự, thế nhưng với quyết tâm.
Cao và những đánh giá cẩn trọng, tỉ mỉ, khách quan, khoa học, lực lượng kỹ thuật hình sự đã tìm ra những.
Dấu vết vật chứng rất quan trọng. Với quyết tâm để làm chứng minh, để làm rõ.
Hành vi phạm tội của các đối tượng, chúng tôi đã quyết tâm để tìm ra được dấu vết vật chứng làm sao.
Mà để xác minh được cái nguyên nhân xảy ra sự việc và tìm được hung thủ cách nhanh nhất. Chúng tôi xác định đây.
Là cái vụ nổ xảy ra mà trong qua cái dấu vết để lại hiện trường, tức là các mảnh vỡ ở trên tường cũng như mở rộng.
Hiện trường tôi thu được một số mảnh nhựa ở găm ở cây chuối. Với những cái đấy vật chứng để lại và chúng tôi xác.
Định đây là cái vật nổ nhiều khả năng là do một cái đài cassette loại nhỏ gây lên, sau đó chạy bằng.
Pin con thỏ. Thì qua đấy chúng tôi đã dựng được cái đài vật là cái vật nổ của vụ nổ này. Không những đối.
Với lực lượng khám nghiệm mà ngay cả với cơ quan điều tra thì những vụ việc như thế này gây ra những.
Khó khăn. Những điều tra viên và trinh sát của phòng cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội và.
Đội hình sự công an huyện Sóc Sơn đã rà soát khu vực hiện trường. Công an huyện Sóc Sơn nhận nhiệm.
Vụ ra soát trên tuyến quốc lộ 3 đi Thái Nguyên. Với kinh nghiệm làm án, câu hỏi được đặt ra ngay lúc.
Này là vấn đề con người. Khi giải quyết những vụ án mà có liên quan đến thuốc nổ, chất nổ thì chúng tôi.
Cũng đặc biệt phải quan tâm đến cái vấn đề về yếu tố con người, vì đây cũng không phải.
Đây là một cái loại hình đặc biệt, cái loại hình này cũng không thể đối với từng người một mà có.
Cá biệt một số người mới có thể thực hiện được những việc đó. Đây cũng là một cái việc.
Quan tâm. Nhiều cuộc họp đã diễn ra, dù là trong chớp nhoáng nhưng vô cùng quan trọng để ban chuyên.
Án tổng hợp thông tin và đưa ra những sự phân tích xác đáng. Những câu chuyện thu nhặt lộn xộn nên cần có sự sâu chuỗi và nhận.
Định sàng lọc kỹ càng. Những người làm án đã phải căng mình nhiều giờ để dựng lên chân dung của hung.
Thủ, nhưng những hy vọng vẫn rất mong manh. Ngay lúc này, anh Nguyễn Văn Viện cũng bị chấn động mạnh.
Do sự ra đi hết sức đột ngột của người thân. Một sự mất mát quá lớn, không gì bù đắp nổi. Không để.
Một giây phút nào trôi qua vô ích, các điều tra viên tiếp tục tiến hành các biện pháp nghiệp vụ liên.
Quan khi kết quả khám nghiệm hiện trường được kết luận cụ thể. Có thể nói hình thức gửi.
Bom thư của hung thủ thường nhằm mục đích trả thù cá nhân. Vậy mâu thuẫn nào là nguyên nhân gây ra?
Cái chết cho những người này. Vì tiền, vì tình hay tư thù cá nhân lên đến đỉnh điểm. Nhưng dù vì bất
Kỳ lý do nào đi chăng nữa cũng không thể bào chữa cho kẻ gây án máu lạnh. Các tổ công tác chia nhau.
Tìm hiểu về các mối quan hệ của nạn nhân, đặc biệt quan hệ của Nguyễn Văn Viện. Qua rà soát, tìm.
Hiểu các mối quan hệ của nạn nhân, anh Nguyễn Văn Thắng là sinh viên, em trai ruột của Nguyễn.
Văn Viện, vợ anh Viện là chị Trần Thị Nhàn. Các điều tra viên vẫn chưa thấy sự xuất hiện của.
Những mâu thuẫn nào có thể gây nên sự trả thù mù quáng và dã man như thế?
Lúc đầu thì ghi thì tiến hành ghi lời khai anh Viện thì chúng tôi có hỏi rất nhiều những mối quan hệ.
Thì ban đầu là anh ấy không nhớ và anh ấy chỉ nói là không có cái mâu thuẫn gì khác. Và.
Tôi xoáy vào rất nhiều cái mâu thuẫn trong cuộc sống, mâu thuẫn gia đình, mâu thuẫn bạn bè.
Thì nói chung anh ấy nói là anh trả lời chúng tôi là không có cái mâu thuẫn gì cả. Thì mãi sau này thì sau.
Anh mới chắc là anh nhớ ra là có một cái tình tiết là có một mối quan hệ với lại chỗ chị Lan.
Ở trên Thái Nguyên là ngày xưa là có quá trình là yêu đương nhau. Đấy, sau đó mới toát ra cái nội dung.
Vậy. Sau đó là ban chuyên án cùng với phòng PC14, AP16 của đội trọng án, trong đó có anh Trung, anh Đức Trung.
Đội trưởng và anh Thọ, đội phó lên trực tiếp cùng với đội cảnh sát hình sự. Chúng tôi là rà soát và để.
Tiến hành rà soát các đối tượng. Trong quá trình tổ chức điều tra, những manh mối đầu tiên là vấn đề.
Tình cảm của anh Viện và chị Lan. Thông tin ban đầu này được anh Viện cho biết, có người gọi điện thoại.
Cho anh nói là bạn trai của chị Lại Thị Kiều Lan, người từng yêu anh Viện từ năm 2000, nhưng hai người.
Đã chia tay cuối năm đó. Trước đây đã có vài lần anh Viện đưa chị Lan về nhà mình ở Sóc Sơn với gia.
Đình bằng xe máy. Ban chuyên án có một niềm tin rằng thời gian để phá án đang đến gần. Quãng đường.
Từ Hà Nội lên Bắc Cạn vào thời điểm năm 2003 là khó khăn vất vả, nhưng các điều tra viên đã hết.
Sức khẩn trương để điều tra đối tượng. Qua điều tra, cán bộ điều tra biết rằng chị Lại Thị Kiều Lan.
Hiện là nhân viên kế toán của một công ty khoáng sản. Từ đầu năm 2003, Lan có quan hệ yêu đương.
Với Ngô Mạnh Hùng, nhân viên của một công ty tư vấn xây dựng, hai người chung sống với nhau tại.
Nhà của Hùng ở thị xã Bắc Cạn.
Cái vụ án này nó là vụ án đặc biệt nghiêm trọng. Thế nên là khi mà chúng tôi tổ chức điều tra và truy tìm được hai cái đương sự, hai cái đối tượng này lên thì có thể nói là cũng các cái đối tượng rất ngoan cố, chứ không hề bộc lộ một cái gì ban đầu, kể cả về tình cảm, về thái độ cũng rất là khó đoán. Và cuối cùng là các đối tượng cũng thừa nhận là có đi từ trên Bắc Kạn về địa bàn của Hà Nội.

Thời gian yêu nhau, Lan đã nhiều lần về chơi tại nhà của anh ở Sóc Sơn và anh Viện cũng đã nhiều lần lên gia đình của Lan ở Thái Nguyên chơi.
Đến cuối năm 2000, do công việc không ổn định nên hai người chia tay. Lan buồn chán bỏ về quê ở Thái Nguyên.
Sau đó anh Viện cũng lập gia đình và có con với chị Trần Thị Nhà.
Đầu năm 2003, Lan có quan hệ yêu đương với Ngô Mạnh Hùng.
Hai người chung sống tại nhà Hùng.
Quá trình quan hệ với Lan, Hùng biết thỉnh thoảng Lan vào viện vẫn còn liên lạc với nhau.
Do có tính ghen tuông, Hùng thường xuyên sợ tình cảm cũ giữa Lan và Viện sẽ cản trở mình.
Vì vậy, Hùng đã yêu cầu Lan cho mình biết số điện thoại cơ quan và nơi làm việc của anh Viện.
Tháng 3 năm 2003, Hùng đã điện thoại đến số máy của cơ quan anh Viện.
Để hỏi anh Viện về mối quan hệ tình cảm giữa anh và chị Lan.
Trong khi đàm thoại, anh Viện và Hùng đã xảy ra cãi vã, dùng những lời lẽ thiếu văn hóa.
Hùng cho rằng Viện đã xúc phạm đến danh dự của Hùng, vì thế Hùng đã nảy sinh ý định trả thù Viện.
Sau đó, Hùng đã thông báo cho Lan biết việc gọi điện nói chuyện với Viện.
Và anh Viện đã xúc phạm danh dự của Hùng và Lan.
Lan cho rằng Viện không hề yêu cô mà chỉ lợi dụng tình cảm.
Nên đồng ý với Hùng sẽ tổ chức để giết kẻ bạc tình.
Để chuẩn bị cho hành vi giết anh Viện, vào tháng 9 năm 2000.
Hùng và Lan đã đi từ Bắc Cạn về Sóc Sơn, Hà Nội.
Xác định được chỗ ở chính xác của Hùng và Lan, bàn bạc mua thuốc để chế tạo một quả mìn.
Để có được thuốc nổ, giữa tháng 10 năm 2003.
Hùng đã tìm gặp Phạm Thế, người quen của Hùng, nhờ tìm mua thuốc nổ.
Khi gặp Duyên, Hùng nói với Duyên mua thuốc nổ để khai thác đá nên Duyên đã đồng ý giúp.
Qua môi giới của Duyên, Hùng mua của Tính 8 thỏi thuốc nổ loại Anomit.
Duyên và Hùng tìm đến Nông Thị Thiên để mua 10 kíp điện với giá 40.000 đồng.
Khi có đầy đủ vật liệu, ngày 29 tháng 10 năm 2003, Hùng và Lan đã chế tạo mìn tại nhà của mình.
Núp dưới hình thức chiếc đài bán dẫn, chỉ cần vặn núm volume của đài thì chiếc đài sẽ phát nổ.
Lúc đầu Lan còn do dự, nhưng sau nhiều lần Hùng nói đi nói lại và để chứng minh tình yêu của mình đối với Hùng, Lan đã đồng ý.
Quả mìn được đặt trong chiếc radio rồi cho vào một hộp cắt tông, dán một tờ giấy như hình hộp quà.
Ở ngoài Ghi nhờ anh Viện sửa giúp.
Hùng lấy xe máy chở Lan ngồi đằng sau mang hộp quà đến nhà anh Viện.
Gần đến nơi, Hùng đổ xe để Lan chờ bên ngoài, rồi mang theo quả mìn vào nhà anh Viện.
Hùng đưa gói quà cho chị nhà. Chị nhà đã nhận gói quà mà không nghi ngờ gì.
Sau đó, Hùng cùng Lan trở về Thái Nguyên đi làm bình thường.
Tại nhà anh Viện khoảng 17 h.

Đưa cái hộp cho anh Nguyễn Văn Thắng, em trai của anh Viện, xem. Do không biết, anh Thắng đã mở chiếc hộp vặn công tắc trên đài.
Ngay lập tức, quả mìn đã phát.
hùng đưa cái hộp cho anh nguyễn văn thắng em trai của anh nguyễn văn thắng em trai của anh nguyễn văn thắng em trai của anh nguyễn văn thắng em trai của anh nguyễn văn thắng em trai của anh nguyễn văn thắng em trai của anh nguyễn văn thắng em trai của anh nguyễn văn thắng em trai của anh nguyễn văn thắng em trai của anh nguyễn văn thắng em trai của anh nguyễn văn thắng em trai của anh nguyễn văn thắng em trai của anh nguyễn văn thắng em trai của anh nguyễn văn thắng em trai của anh nguyễn văn thắng em trai của anh n

Chuẩn bị kỹ lưỡng nên Hùng và Lan.
Không nghĩ đến việc bỏ trốn. Chỉ đến khi.
Công an ập vào bắt thì cả hai.
Mới bàng hoàng.
Thời gian đầu, sự ngoan cố.
Của các đối tượng gây khó khăn cho cơ quan điều tra.
Cho đến khi những chứng cứ chính xác.
Được đưa ra thì các đối tượng này.
Mới cúi đầu nhận tội.
Hùng thừa nhận đã thực hiện kế hoạch.
Sát hại anh Viện để trả thù.
Ngày 29 tháng 6 năm 2000.
Tòa án Nhân dân Hà Nội.
Đã tuyên án đối với các bị cáo.
Từ sự ghen tuông mù quáng.
Đã nảy sinh hành động đê hèn.
Nuôi ý định giết người trả thù.
Ngô Mạnh Hùng, kẻ chủ mưu.
Của vụ án đã phải nhận mức án cao nhất.
Là tử hình.
Bị cáo Lại Thị Kiều Lan nhận mức án chung thân.
Phạm Thế Duyên, Hoàng Văn Tính.
Và Nông Thị Thiên với tội danh.
Mua bán trái phép vật liệu nổ.
Gián tiếp gây ra hậu quả.
Lĩnh mức án 15 năm tù.
Ngoài án phạt tù, hội đồng xét xử.
Cũng yêu cầu bị cáo Hùng và Lan.
Phải có trách nhiệm cấp dưỡng đến suốt đời.
Cho nạn nhân Nguyễn Văn Thơ.
Người duy nhất sống sót sau vụ nổ.
Nhưng bị tổn hại sức khỏe đến 90%.
Chúng tôi tìm gặp em Nguyễn Văn Thơ.
Ở thôn Kim Hạ, xã Kim Lũ.
Huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Vụ nổ khiến em Thơ bị mù cả hai mắt.
Và trên người đầy thương tật.
Bố của em là ông Nguyễn Văn Trọng.
Thì đang bị ung thư.
Khiến cho công việc của cả nhà đổ dồn đến đôi.
Vai gầy của bà Nguyễn Thị Sính.
Ngôi nhà siêu vẹo, tối tăm.
Và rách rưới nằm không xa Hà Nội.
Khiến chúng tôi không khỏi đau buồn.
Bà Xính đã khóc nhiều.
Vì thương con, thương chồng.
Và thương chính bản thân của mình.
Nhưng phải cố gắng gượng để mưu sinh.
Sau nhiều năm, vụ nổ.
Vẫn làm cho em Thơ chưa thể quên được.

Gửi quà lại em cháu.
thì đang bị ung thư
Thì em được biết là chị dâu là.
Chị Nhàn và anh Viện đấy.

và rách trưới nằm không xa hà nội
Chiều có một người đàn ông.

Chị cứ thấy sợ sợ. Sau bọn.

Bỏ ra cho mấy chị em.

khiến chúng tôi không khỏi đau buồn

ngoài nhà siêu vẹo tối tăm
Có thuê một cái phòng trọ bên cạnh.
Để hai anh em dọn sang đấy ở. Thì hôm đấy là dọn.

Nhàn mới về phòng em người ta.
Ra chợ, ra đầu ngõ.
Mua thức ăn.
Về em cấm nồi cơm.
Thì thấy hai anh chị đang mở hộp, em chạy ra em ngồi xuống em xem cùng.
Thế thì mở ra thì có một cái hộp nó bên trong đựng cái đài.
Vo bằng cái hòn gạch lục ấy chị.
Thế thì sau trong cái đài nó có dán cái tờ giấy ở bên ngoài đài này.
Nó ghi hẳn cái chữ là "Viện ơi chữa cho tao cái đài".
Sáng mai tao lấy, ký tên là anh Bình.
Đây xong đọc xong rồi đấy thì em không biết một cái gì hết. Thế là.
Tháng sau em mới gọi là hơi tỉnh lại, hơi hơi biết một chút nhưng mà vẫn cứ mê sảng.
Một tháng sau em mới nhớ lại là những cái sự việc nó diễn ra vào lúc đấy.
Vì những lý do riêng mà anh Viện không xuất hiện trong chương trình này.
Chúng tôi chia sẻ với nỗi đau của anh và gia đình.
Hy vọng thời gian sẽ làm lành dần vết thương trong trái tim của anh.
Đã qua đi, hiện tại Lại Thị Kiều Lan vẫn đang phải trả giá cho tội ác của mình đã gây ra.
Nếu không phải vướng vào vòng lao lý, có lẽ Lan cũng đã có một gia đình nhỏ yên ấm, hạnh phúc.
Điều mà bản thân Lan và gia đình vẫn mong ước.
Chỉ vì một chữ tình mà Lan đã tự đẩy số phận của mình vào bi thương, không lối thoát.
Tội ác của Lan và đồng bọn rất đáng lên án.
Những hành vi mất hết tính người và hết sức đê hèn.
Sau sự việc xảy ra thì tôi rất là ân hận.
Tôi biết là cái tổn thất gây ra cho gia đình nạn nhân là rất là lớn.
Tôi biết là.
Chia buồn cùng gia đình nạn nhân. Mong.
Nạn nhân tha thứ.
Những lỗi lầm của tôi đã gây ra.
Phạm nhân Lại Thị Kiều Lan năm 2003.
Xuống trại Xuân Nguyên để thi hành cái bản án chung thân của mình.
Khi mới đến trại thì cái tư tưởng của phạm nhân Lan là rất là nặng nề.
Bị ám ảnh với cái hành vi phạm tội của bản thân gây ra.
Đã để cho hậu quả là 3 người chết và một bé thơ là bị thương tích rất là nặng 94%.
Thì nói chung là cái tư tưởng thì chưa ổn định, chưa xác định rõ.
Nên là rất là rầu rĩ.
Sau một thời gian ấy, thì được sự quan tâm của ban giám thị, hội đồng cán bộ và cán bộ quản giáo.
Hàng ngày gần gũi động viên thì phạm nhân Lan cũng đã xác định lại tư tưởng.
Và có cái hướng cải tạo.
Sau 11 năm cải tạo thì phạm nhân Lan luôn luôn được xếp loại cải tạo khá.
Là một trong những cái phạm nhân mà điển hình của đội.
Luôn luôn là chấp hành tốt.
Tiêu chuẩn thi đua chấp hành án phạt tù và 15 điều nội quy trại giam.
Trong phiên tòa phúc thẩm, bị cáo Lan đã từng khóc mà nói.
Với cái án tù chung thân, chẳng biết đến bao giờ cô mới về nhà để gặp lại cha mẹ già yếu.
Sau tất cả những bi kịch xảy ra, Lan giờ chẳng còn dám mong tới một hạnh phúc của riêng mình.
Chỉ mong cải tạo cho tốt để sớm được trở về với gia đình, sống thanh thản quãng đời còn lại.

tiếp tục đi theo dõi và tham gia một lời thông câu thông tình của bạn ấy